Điều kiện kinh tế và xã hội ở các nước tư bản phát triển được cải thiện rất nhiều so với ở các nước đi theo con đường xã hội chủ nghĩa, chứng tỏ chủ nghĩa tư bản là ưu việt.
Một loạt sai lầm, khuyết điểm mà các nước đi theo con đường xã hội chủ nghĩa, trong đó có Việt Nam, đã và đang mắc phải đã chứng tỏ lý luận về chủ nghĩa xã hội là sai lầm và lỗi thời.
Vậy thực chất các vấn đề này là gì?
Học thuyết của Marx và Engels ra đời từ giữa thế kỷ 19, trong điều kiện các mâu thuẫn của chủ nghĩa tư bản đã trở nên gay gắt, phơi bày tất cả bản chất giai cấp của nó và sự bóc lột người lao động đến cùng cực.
Marx và Engels kế thừa thành tựu nghiên cứu của các nhà khoa học đi trước, tiếp thu có phê phán các giá trị tinh hoa của quá trình phát triển tư tưởng nhân loại, và với tài năng của mình, các ông đã phát hiện ra tính quy luật trong sự vận động của xã hội loài người.

bảy học thuyết của marx và engel ra đời từ giữa thế kỷ hai mươi trong điều kiện các mâu thuẫn của marx và engel đã trở nên gây gắt phơi bày tất cả bản chất giai cấp của nó và sự bóc lột người

Những người khai sinh chủ nghĩa Mác Lênin chưa bao giờ muốn và chưa có bất cứ một mệnh đề phán đoán nào để biến các luận điểm trong học thuyết của mình thành tín điều siêu hình, cứng nhắc.
Trong tác phẩm Sự phát triển của chủ nghĩa xã hội từ không tưởng đến khoa học, Engels đã tỏ ra rất khách quan, đồng thời yêu cầu khi chủ nghĩa xã hội đã trở thành khoa học thì ngày nay vấn đề trước hết là phải nghiên cứu thêm trong mọi chi tiết và mọi mối liên hệ của nó.
Trong lời tựa viết cho bản tiếng Đức Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản, xuất bản năm 1872, các Marx và Engels viết.
Chính ngay tuyên ngôn cũng đã giải thích rõ rằng bất cứ ở đâu và bất cứ lúc nào, việc áp dụng những nguyên lý đó cũng phải tùy theo hoàn cảnh lịch sử đương thời.
Nguyên tắc lịch sử cụ thể và phát triển cũng luôn được Lenin quán triệt vận dụng trong khi nhận thức thực tiễn để giải quyết mối quan hệ gắn bó giữa lý luận và thực tiễn.
Chính sách kinh tế mới là dẫn chứng thực tế cụ thể, sáng rõ về quan điểm đó.
Lenin đã đưa ra một định nghĩa đầy tính thực tiễn về chủ nghĩa xã hội mà lâu nay đôi khi hậu thế đã quên hoặc bảo thủ với các định kiến mà không nhìn nhận một cách thực sự đúng đắn, nghiêm túc.
Đó là điều người viết.
Dùng cả hai tay mà lấy những cái tốt của nước ngoài.
Chính quyền Xô Viết cộng trật tự ở đường sắt Phổ cộng.
Kỹ thuật và cách tổ chức các tơ rớt ở Mỹ.
Cộng ngành giáo dục quốc dân Mỹ.
Tất cả có nghĩa là chủ nghĩa xã hội.
Nhận định của Lenin gần 100 năm trước vẫn còn nguyên giá trị phương pháp luận đối với chúng ta hiện nay, nhất là trong điều kiện toàn cầu hóa.
Vì vậy, chủ nghĩa Mark Lenin không lỗi thời mà chỉ có một số người nhầm lẫn sai lầm, cố tình không nhìn nhận bản chất khoa học nhân văn của chủ nghĩa Mark Lenin.
Hoặc cố tình xuyên tạc vì muốn xóa bỏ chủ nghĩa Mác Lênin để.
Vệ chủ nghĩa tư bản và quyền lợi của một nhóm người hoặc được hưởng lợi không chính đáng từ nền sản xuất tư bản mà thôi.
Điều này đòi hỏi chúng ta cần nghiên cứu sâu sắc, vận dụng chủ nghĩa Mác Lênin một cách đúng đắn vào thực tiễn để giải quyết các vấn đề trong quá trình xây dựng chủ nghĩa xã hội. 2.
Phải khẳng định rằng, trên thực tế, mô hình chủ nghĩa xã hội hiện thực đã đưa tới sự thay đổi rung trời chuyển đất và làm nên một vầng sáng không thể phủ nhận.
Trong diễn trình lịch sử thế giới thế kỷ 20, vì đã đem lại cuộc sống tốt đẹp cho phần lớn nhân loại, tạo nên sức mạnh không thể tưởng tượng về nguồn lực vật chất và tinh thần.
Đủ sức động viên sức người, sức của, tạo thành lực lượng chủ yếu đánh thắng lực lượng của các liên minh tư bản cũng như của chủ nghĩa phát xít tàn bạo.
Thành tựu của các nước xã hội chủ nghĩa đã động viên thúc đẩy cuộc đấu tranh vì độc lập, tự do, dân chủ, hòa bình, giải phóng dân tộc trên thế giới.
Hàng loạt dân tộc bị áp bức đã giành lại được độc lập tự do dưới ảnh hưởng và sự giúp đỡ vô tư của các nước xã hội chủ nghĩa do Liên Xô dẫn đầu.
Chủ nghĩa xã hội và cuộc đấu tranh rộng lớn, mạnh mẽ của nhân dân lao động trên toàn thế giới đã là động lực thúc đẩy, buộc các thế lực tư bản, đế quốc phải một mặt thừa nhận quyền tự do độc lập của các dân tộc trong hệ thống thuộc địa của chủ nghĩa thực dân.
Một mặt, tạo nên sức ép buộc các thế lực tư bản thực hiện một số cải cách xã hội, cải thiện đời sống của nhân dân lao động.
Ở chính quốc. Sự sụp đổ của mô hình chủ nghĩa xã hội hiện thực ở Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa ở Đông Âu là bài học đau đớn không chỉ cho những người cộng sản mà còn cho nhân loại tiến bộ.
Đó là kết quả của sự bảo thủ, không nhìn thẳng vào thực tế, chậm đổi mới nhận thức, chậm đổi mới chính sách, thiếu giải pháp cần thiết để giải quyết các vấn đề nảy sinh từ bối cảnh lịch sử, từ thực tiễn quá trình xây dựng, phát triển đất nước.
Đó cũng chính là sai lầm do không nhận thức đúng đắn những nguyên lý cơ bản của chủ nghĩa Mác Lênin về tính biện chứng, nguyên tắc khách quan, lịch sử cụ thể và phát triển trong quá trình lãnh đạo cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Mặt khác, sự sụp đổ của mô hình chủ nghĩa xã hội hiện thực ở Liên Xô và Đông Âu chỉ là sự sụp đổ của một mô hình xây dựng chủ nghĩa xã hội cụ thể, tuyệt nhiên không phải là sụp đổ của một học thuyết khoa học.
Càng không thể là sụp đổ lý tưởng về tương lai tốt đẹp mà nhân loại tiến bộ hướng tới.
Điều ấy được minh chứng bằng việc, ở thời điểm hiện tại, một loạt nước ở Tây Bán Cầu đang tìm con đường, cách thức xây dựng chủ nghĩa xã hội theo mô hình mới.
Và một loạt quốc gia ở chính châu Âu, nhất là Bắc Âu, đã và đang lấy chủ nghĩa xã hội làm mục đích và cảm hứng để xây dựng, phát triển đất nước.
Bởi không phải không có lý do khi họ tự gọi mình là mô hình chủ nghĩa xã hội phúc lợi.
Đương nhiên, còn một minh chứng cụ thể là một số nước kiên trì đi theo con đường xã hội chủ nghĩa, trong đó có Việt Nam, đã đạt được các thành tựu có tính lịch sử trong quá trình xây dựng, phát triển.
Đó là cơ sở để thấy rằng sự sụp đổ mô hình chủ nghĩa xã hội ở Liên Xô và một số nước không có nghĩa quan điểm của học thuyết Mác Lênin.
Về chủ nghĩa xã hội là sai lầm và lỗi thời.
Mà ngược lại, sẽ là ảo tưởng nếu cho rằng chủ nghĩa tư bản đang thắng thế.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần đầu bài viết Chủ nghĩa Mác Lênin không lỗi thời của giáo sư tiến sĩ Tạ Ngọc Tấn, bài đăng trên báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình sau.